Vào lúc khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay ngày 24 tháng 11, trên đoạn đường tránh thuộc thị trấn Mộ Đức.
Huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô 16 chỗ và một xe container. Vụ tai nạn đã làm hai người thiệt mạng và 11 người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, ô tô 16 chỗ đang đi hướng Nam Bắc, khi đến tuyến đường tránh đoạn qua huyện Mộ Đức.
Thì va chạm với xe container khiến nhiều người trên xe bị văng ra ngoài.
Lái xe cùng một hành khách xe 16 chỗ đã bị tử vong tại chỗ.
Nạn nhân khác bị thương nặng hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Được biết trên xe phần lớn là tăng ni chùa ở tỉnh Bình Định.